Của Pháp, Pierre Curie. Như một sự bù đắp, khoa học đã đem lại cho cô một người đàn ông tài năng và tâm đầu ý hợp.
Pierre Curie là trưởng phòng thí nghiệm của trường vật lý Paris.
Lúc đó ông đã 35 tuổi, chưa vợ, nổi tiếng bởi những phát minh về hiện tượng điện áp và định luật từ tính mang tên Curie.
Nhà vật lý tài ba này còn là người mang tâm hồn nghệ sĩ.
Ông viết văn, làm thơ, yêu âm nhạc và tất nhiên là say mê khoa học.
Chỉ vài tháng sau khi gặp gỡ.
Mary và Pierre đã yêu nhau và nhanh chóng đi đến hôn nhân.
Lễ cưới của họ hết sức đơn giản, không có nhẫn cưới, tiệc cưới, không có cả nghi thức tôn giáo.
Họ đạp xe về nông thôn hưởng tuần trăng mật.
Ngay cả trong tuần trăng mật, câu chuyện giữa hai người không phải là lĩnh vực yêu đương tình ái.
Mà là lý tưởng khoa học, công việc nghiên cứu và các thí nghiệm.
2 năm sau ngày cưới, Marie Curie sinh con gái đầu lòng và chuẩn bị bảo vệ luận án tiến sĩ vật lý.
Bà đã chọn hiện tượng phóng xạ của nguyên tố urani làm đề tài nghiên cứu.
Phải chạy vạy mãi, hai vợ chồng Pierre Curie mới mượn được một gian hầm ẩm thấp để làm phòng thí nghiệm.
Với hàng ngàn phép tính toán và đo đạc, ngót chục năm sau đó.
Hai vợ chồng Curie phát hiện ra một nguyên tố phóng xạ mới có cường độ mạnh gấp 400 lần so với urani nguyên chất.
Marie Curie đã lấy tên tổ quốc mình, Ba Lan, để đặt tên cho nguyên tố đó.
Ít lâu sau, hai vợ chồng bà lại phát hiện thêm nguyên tố có cường độ phóng xạ cực mạnh, đó là radi.
Vì tinh luyện radi từ quặng Pech Bơ Lăng rất vất vả và tốn kém, họ quyết tâm tìm cách sáng chế.
Sau 4 năm trời, với hàng ngàn thí nghiệm, hai vợ chồng Curie đã luyện thành công chất radi.
Với thành tựu này, năm 1903, Viện Khoa học Hoàng gia London đã tặng hai ông bà huy chương Davy.
Và một tháng sau, Viện Hàn lâm Khoa học Thụy Điển trao tặng hai người giải thưởng Nobel vật lý.
Marie Curie luôn khiến người khác phải kinh ngạc bởi khả năng truyền cảm hứng.
Bà là người phụ nữ vĩ đại, chẳng có gì ngăn cản được niềm đam mê và sự nghiệp của bà.
Sớm ngày 19 tháng 4 năm 1906, như thường lệ, Pierre Curie ra khỏi nhà.
Và không ai ngờ đó là một chuyến đi định mệnh.
Trên đường tới Viện Hàn lâm Khoa học Pháp, Pierre bị xe ngựa nghiến chết khi mới 46 tuổi.
Đứng lên sau tai họa và nỗi đau khổ tột cùng.
Một năm sau, Marie Curie được nhận chức giáo sư thay thế chồng giảng dạy tại trường đại học.
Và trở thành nữ giáo sư đầu tiên của trường đại học Paris.
Bằng nghị lực phi thường, vừa phải một mình nuôi hai con nhỏ, vừa đảm đương công việc dạy học và nghiên cứu khoa học.
Năm 1911, Marie Curie lại một lần nữa nhận giải Nobel hóa học.
Chính phủ Pháp quyết định tặng bà huân chương Bắc Đẩu Bội Tinh.
Marie Curie đã hiến thân đời mình cho khoa học bằng lòng dũng cảm và vô tư hết mình.
Sau khi chất radi xuất hiện, người ta phát hiện tia phóng xạ của nó có thể xuyên qua cơ thể, phá hoại các tế bào bệnh.
Do đó nó trở thành thứ vũ khí hữu hiệu chống lại căn bệnh ung thư.
Giới đầu tư khắp thế giới đua nhau trả giá thật cao để mua độc quyền phương pháp tinh luyện radi.
nhưng marie curie không biết
Cho rằng phát minh khoa học là để mưu cầu hạnh phúc cho nhân loại, chứ không phải để mưu lợi cá nhân.
Vì thế bà đã công bố cho toàn thế giới biết phương pháp tinh luyện radi. Năm.
Năm 1914, bà được cử làm giám đốc viện Radi ở Paris.
Đây là cơ sở đầu tiên sử dụng radi điều trị bệnh ung thư.
Trong chiến tranh thế giới thứ nhất, Marie Curie cùng con gái là Irene đã ra sức ứng dụng tia radi để cứu người.
Bà là một nhà khoa học đáng kinh ngạc.
Người phụ nữ đầu tiên giành giải thưởng Nobel và hơn 100 năm sau.
Vẫn chưa có người phụ nữ nào giành giải Nobel ở cả hai lĩnh vực khác nhau là vật lý và hóa học như vậy. Vorangetrieben und sich dabei nicht nur die Tatsache, dass sie eine Frau war, sondern
Nghiên cứu khoa học là một quá trình gian khổ và cũng ẩn chứa rất nhiều hiểm nguy.
Kim loại phóng xạ polonium.
Được vợ chồng nhà khoa học Marie Curie phát hiện năm 1898 cực kỳ độc hại.
Nó độc hơn khoảng 250 triệu lần so với chất kịch độc cyanua và thường có trong urani tự nhiên.
Ngày 4 tháng 7 năm 1934, Marie Curie qua đời.
Các bác sĩ cho biết bà bị trúng độc radi.
Do bị bức xạ lâu dài, nội tạng của bà bị tổn thương nghiêm trọng.
Thi hài của bà được mai táng tại ngoại ô Paris, bên cạnh người bạn đời, người chồng Pierre Curie.
Để ghi nhớ cống hiến lớn lao của nữ bác học kiệt xuất trong việc nghiên cứu các nguyên tố mang tính phóng xạ.
Người ta đã gọi đơn vị cường độ tính phóng xạ là curie.
Marie Curie mất đúng vào năm con gái và con rể là Irene Joliot Curie và Frederick được tặng giải thưởng Nobel về hóa học.